Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 4, tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh lần thứ 12 khóa 16.
Nghe kết quả và bàn các giải pháp xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong 10 năm qua, các cấp công đoàn trong tỉnh đã thành lập được 614 công đoàn cơ sở khu vực kinh tế ngoài quốc doanh.
Kết nạp được hơn 176.400 đoàn viên công đoàn, đã có gần 11.390 đoàn viên công đoàn được kết nạp vào hàng ngũ của Đảng.
Đã tổ chức thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước trong công nhân, viên chức, lao động, trọng tâm là phong trào.
Lao động giỏi, lao động sáng tạo, thu lợi gần 4.000 tỷ đồng.
Đội ngũ công nhân trong tỉnh không ngừng lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng, cơ cấu ngành nghề đa dạng.
Đã và đang từng bước thích ứng với cơ chế thị trường và tiếp cận với khoa học.
Công nghệ hiện đại, luôn là lực lượng nòng cốt, phát huy truyền thống, kiên định giữ vững bản lĩnh cách mạng.
Tin tưởng vào chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.